Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã long trọng tổ chức lễ đón nhận huân chương chiến công hạng nhì, kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng, 35 năm ngày biên phòng toàn dân.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã tới dự và phát biểu tại buổi lễ. Tham dự buổi lễ về phía Bộ Công an có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng khẳng định, trong suốt 65 năm qua, Bộ đội Biên phòng luôn trung thành tuyệt đối với Đảng, tận tụy với nhân dân, mưu trí, dũng cảm, vượt mọi khó khăn gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, tích cực tham gia xây dựng, củng cố hệ thống chính trị ở cơ sở, phát triển kinh tế xã hội vùng biên giới, xây dựng nền biên phòng toàn dân vững mạnh, góp phần giữ vững từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc. Bộ đội biên phòng đã sáng tạo nhiều chương trình, phong trào, mô hình.
phát biểu tại lễ kỷ niệm chủ tịch nước võ công an
Chiến sĩ biên phòng luôn xác định đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.
Việc làm tốt của người chiến sĩ biên phòng nơi biên giới biển đảo xa xôi đã góp phần tăng thêm niềm tin của nhân dân với Đảng, nhà nước và chế độ, làm sáng đẹp hơn hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đề nghị lực lượng và các địa phương biên giới phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc trong xây dựng thế trận biên phòng toàn dân vững mạnh, xây dựng lực lượng bảo vệ biên giới rộng khắp, trong đó nhân dân là chủ thể, lực lượng vũ trang là nòng cốt, bộ đội biên phòng là lực lượng chuyên trách, kiên quyết, kiên trì, khôn khéo trong giải quyết các vấn đề về chủ quyền, lãnh thổ, bảo đảm môi trường hòa bình, giữ vững chủ quyền quốc gia, tạo thuận lợi cho phát triển đất nước.
Tại buổi lễ, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã trao huân chương chiến công hạng nhì tặng Bộ đội Biên phòng vì đã lập chiến công xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.

Năm 2023, tổng sản phẩm trên địa bàn tỉnh Hưng Yên GRDP tăng 10,5% vượt kế hoạch đề ra. Cơ cấu kinh tế tiếp tục chuyển dịch theo hướng công nghiệp dịch vụ. Tổng thu ngân sách đạt 32.443 tỷ đồng, giải ngân vốn đầu tư công được trên 14.000 tỷ đồng, bằng 116% kế hoạch được giao.
Các lĩnh vực văn hóa, y tế, giáo dục, giải quyết việc làm, an sinh xã hội và các lĩnh vực xã hội khác.
Tiếp tục được chăm lo, phát triển, chính trị xã hội ổn định, quốc phòng, an ninh, trật tự an toàn xã hội được giữ vững, quan hệ đối ngoại của tỉnh tiếp tục được mở rộng.
Tại buổi làm việc, các thành viên của đoàn công tác chính phủ đã trao đổi giải đáp một số kiến nghị đề xuất tháo gỡ khó khăn vướng mắc của tỉnh Hưng Yên theo thẩm quyền.
Ghi nhận chúc mừng những kết quả mà tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong thời gian qua. Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm đề nghị.
Đối với những kiến nghị đề xuất của tỉnh Hưng Yên đã được đoàn công tác của chính phủ cũng như các bộ ngành giải đáp triệt để, tỉnh Hưng Yên tiếp tục triển khai trên thực tế.
Trong quá trình triển khai cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của các bộ ngành để được hướng dẫn cụ thể.
Đối với những kiến nghị đề xuất chưa được giải quyết triệt để, đề nghị các bộ ngành nâng cao trách nhiệm trong việc hướng dẫn, phối hợp, giúp đỡ địa phương tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Đối với những nội dung kiến nghị, đề xuất vượt quá thẩm quyền, đoàn công tác của Chính phủ ghi nhận và sẽ phối hợp với Văn phòng Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tổng hợp báo cáo Chính phủ, Trung ương để phân loại chỉ đạo giải quyết.
Về việc phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới, Đại tướng Tô Lâm đề nghị tỉnh Hưng Yên cần đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, tăng cường hỗ trợ phát triển doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp trong nước.
Tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng, lấy chuyển đổi số là đột phá cho sự phát triển, tập trung đầu tư nguồn lực phát triển kết cấu hạ tầng, phát triển các khu cụm công nghiệp, đô thị, dịch vụ, đẩy mạnh tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng, tiến độ triển khai các dự án trọng điểm, nhất là các dự án kết nối giao thông, đẩy mạnh thực hiện phân bổ và giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công, nhất là giải ngân vốn tại các dự án trọng điểm, tập trung dành nhiều nguồn lực để đầu tư phát triển văn hóa, thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội, giải quyết việc làm, quan tâm hỗ.
Lao động mất việc làm, đẩy mạnh thực hiện chính sách về nhà ở xã hội, nhà ở cho người thu nhập thấp, nhà ở cho công nhân tại các khu công nghiệp. Sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức chương trình.
Phát động cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân sử dụng mạng viễn thông di động G-Mobile của công ty Gtel Mobile. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo. Cùng dự có các đồng chí Thứ trưởng Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng và Trung tướng Nguyễn Văn Long. Từ sự hợp tác giữa Bộ Công an và Tập đoàn VNPT, công ty Gtel Mobile thuộc Tổng công ty Công nghệ Viễn thông Toàn cầu Gtel và các đơn vị chức năng đã cụ thể hóa.
Triển khai hợp tác toàn diện, đưa trở lại thị trường thương hiệu mạng viễn thông di động G-Mobile, cung cấp dịch vụ di động 4G trên các đầu số 099 và 059 phủ sóng toàn quốc.
Đảm bảo chất lượng dịch vụ tương đương các nhà mạng hàng đầu Việt Nam hiện nay, định hướng tầm nhìn, nghĩ mới, làm mới.
Và nỗ lực xây dựng một Gtel Mobile sẵn sàng cho các dự án đột phá sáng tạo trong lĩnh vực viễn thông và công nghệ thông tin, đảm bảo thông tin liên lạc và tạo dựng các vùng xanh trên không gian số.
Với sứ mệnh là nhà mạng viễn thông thuộc Bộ Công an, đây là một thành công lớn, góp phần quan trọng vào quá trình chuyển đổi số của Bộ Công an.
Cũng như nền tảng để triển khai các giải pháp bảo đảm an ninh mạng, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ghi nhận những bước phát triển mới của Tổng công ty Gtel, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tổng công ty Gtel, công ty Gtel Mobile tập trung lãnh đạo xây dựng Gtel Mobile có chiến lược sản xuất kinh doanh phù hợp, hiệu quả.
Phấn đấu sớm trở thành doanh nghiệp công nghệ viễn thông phát triển mạnh hàng đầu của đất nước, phục vụ có hiệu quả công tác thông tin liên lạc của ngành công an.
Cũng như tạo nguồn lực dự phòng quốc gia. Đẩy mạnh truyền thông về chất lượng hiệu quả của mạng viễn thông di động G-Mobile để cán bộ chiến sĩ và thân nhân có niềm tin.
Ủng hộ sử dụng như một kênh liên lạc chính, đảm bảo nâng cao chất lượng dịch vụ viễn thông, chất lượng các dịch vụ tiện ích trên nền tảng số.
Dịch vụ chăm sóc khách hàng, xây dựng uy tín thương hiệu, khẳng định chất lượng dịch vụ, đáp ứng nhu cầu của cán bộ chiến sĩ và lan tỏa trong nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm phát động toàn lực lượng ủng hộ sử dụng mạng viễn thông di động của công ty Gtel Mobile để thúc đẩy các nguồn nội lực, phát triển doanh nghiệp trong ngành.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương phổ biến toàn thể cán bộ chiến sĩ sử dụng sản phẩm dịch vụ của Gtel Mobile cho hoạt động nghiệp vụ và cả hoạt động bình thường trong đời sống và gia đình.
Tại lễ phát động, công ty Gtel Mobile đã trao số hotline cho các đơn vị nghiệp vụ, tạo điều kiện thuận lợi cho việc tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm, tiếp nhận những phản ánh kiến nghị của nhân dân.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam đã chủ trì buổi lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam và Tập đoàn Gillette.
Tại buổi lễ, hai bên đã ký thỏa thuận hợp tác giữa Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam và Tập đoàn Gillette. Thỏa thuận gồm 9 điều khoản và 30 nội dung chi tiết, quy định quyền lợi và trách nhiệm của mỗi bên.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đặc biệt là Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an luôn quan tâm chỉ đạo và tạo mọi điều kiện để công tác thể dục thể thao phát triển xứng tầm với vị thế của lực lượng công an.

Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị các cơ quan tham mưu giúp việc sớm hoàn thiện các thủ tục về lĩnh vực tài chính và điều lệ hiệp hội để làm căn cứ triển khai thỏa thuận hợp tác với tập đoàn Gillette.
Bám sát thỏa thuận hợp tác với tập đoàn Gillette để tổ chức triển khai các nội dung phối hợp, bảo đảm hiệu quả đúng quy định, tăng cường các công tác tuyên truyền về các hoạt động của hiệp hội, tiếp tục nghiên cứu tham mưu, đề xuất với lãnh đạo hiệp hội mở rộng hợp tác, kết nối với các tổ chức cá nhân quan tâm đến lĩnh vực hoạt động của hiệp hội và thể thao trong lực lượng công an nhân dân.

Đồng chí Đại tá Hà Quang Duy, nguyên Phó Giám đốc Công an tỉnh được bầu làm Chủ tịch Hội Cựu Công an Nhân dân tỉnh Tuyên Quang, nhiệm kỳ 2024-2029. Đại hội cũng đã thông qua phương hướng nhiệm vụ và chương trình công tác trong nhiệm kỳ
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam đã chúc mừng thành công của đại hội, đồng thời đề nghị Ban chấp hành Hội Cựu Công an Nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Cần nghiên cứu kỹ điều lệ hội và hướng dẫn của Bộ Công an, Bộ Nội vụ và các chỉ đạo của tỉnh để có kế hoạch thực hiện các nhiệm vụ của hội.
Thưa quý vị và các đồng chí, với phương châm hướng về cơ sở, mạnh từ cơ sở, việc bố trí công an chính quy về xã đã và đang khẳng định được vị trí vai trò là nhân tố nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Nhận thức rõ điều này, Đại úy Dương Hà Trung, Phó trưởng Công an xã Ngọc Mỹ, huyện Quốc Oai.
Thành phố Hà Nội cho rằng cái được lớn nhất của anh sau 4 năm về cơ sở không phải là kết quả thể hiện qua những con số vụ việc.
Mà đó chính là sự tin yêu của chính quyền và nhân dân sở tại, thông qua những nỗ lực, những việc làm hàng ngày của mỗi cán bộ chiến sĩ công an xã trong việc giữ gìn an ninh trật tự, phát triển kinh tế của địa phương.
Tháng 2 năm 2020, khi Công an thành phố Hà Nội triển khai thực hiện đề án đưa công an chính quy đảm nhiệm chức danh.
Đại úy Dương Hà Trung đã xung phong nhận nhiệm vụ tăng cường công tác tại cơ sở và được bổ nhiệm giữ chức vụ Phó trưởng Công an xã Ngọc Mỹ, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Trước tính chất công việc mới, đơn vị mới, anh cùng tập thể cán bộ chiến sĩ công an xã Ngọc Mỹ nhanh chóng nắm bắt tình hình, tăng cường cơ sở, nắm địa bàn để tạo được niềm tin và sự ủng hộ của chính quyền, nhân dân địa phương.
Tôi được đánh giá là đồng chí có những cái năng lực và cái sáng tạo trong quá trình thực hiện.
Và đặc biệt là có những cái mà chúng tôi cũng cho rằng là cái sự trách nhiệm của đảng viên, của lãnh đạo công an.
Chúng tôi cho rằng là đồng chí cũng đã là một cái gương sáng để cho cán bộ, đảng viên, rồi lực lượng công an trong xã noi theo.
Xã Ngọc Mỹ có hai thôn Phú Mỹ và Ngọc Than. Công việc chính của người dân là làm mộc và nón lá.
Xuất phát từ đặc điểm tình hình địa bàn, Đại úy Dương Hà Trung đã cùng tập thể cán bộ chiến sĩ công an xã chủ động tham mưu với lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Theo đó, đã thành lập 11 tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy, 39 điểm chữa cháy công cộng, tăng cường công tác tập huấn phòng cháy chữa cháy, vận động nguồn xã hội hóa, lắp đặt 5 chuông báo cháy, 10 bình chữa cháy, qua đó giúp người dân yên tâm sinh hoạt, sản xuất. Có những điều quá khó khăn.
Cũng như cái khối lượng công việc lớn như đồng chí nói thì do chức trách nhiệm vụ được giao cũng như căn cứ vào cái tình hình biên chế hiện tại thì bản thân cố gắng là phân công, phân chia thời gian công việc.
Rồi phân công các đồng chí cán bộ.
Cấp dưới thực hiện các cái nhiệm vụ theo từng năng lực chuyên môn sở trường.
Về xã đồng nghĩa với nhiều việc không tên, vất vả đêm hôm, làm thêm giờ và không có ngày nghỉ.
Nhưng bằng sự tận tâm, trách nhiệm vì nhân dân phục vụ, Đại úy Trung và cán bộ công an xã nơi đây đang tích cực huy động sự vào cuộc của hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua đó đã có nhiều hộ gia đình trở thành tay mắt cho lực lượng công an.
Trong công tác nắm tình hình tại cơ sở.
Trong năm 2023, qua tin báo của quần chúng nhân dân, Công an xã Ngọc Mỹ đã xác minh làm rõ một vụ sản xuất pháo nổ, hòa giải thành công 5 vụ việc mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, phát hiện 2 trường hợp không khai báo tạm trú cho người nước ngoài.